các phương pháp điều trị như phẫu thuật hóa trị đôi khi gặp hạn chế và có thể gây tổn thương cho cơ thể
áp dụng sóng cao tần để giúp tiêu diệt khổ u mà không cần đến phẫu thuật trong truyền thống

tùy thuộc vào những yếu tố như kích thước vị trí khối u tình trạng sức khỏe tổng thể của bệnh nhân và các yếu tố khác
phương pháp đốt sóng cao tần có thể được kết hợp với các phương pháp như hóa trị sạ trị để tăng cường hiệu sắc điều trị
đặc biệt ở những trường hợp nâng cao nguy cơ tái phát
phương pháp đốt sóng cao tần có thể được kết hợp với các phương pháp như hóa trị sạ trị để tăng cường hiệu sắc điều trị